Kênh Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, nhằm tìm kiếm, giới thiệu và phổ biến các ý tưởng, mô hình tiêu biểu về bảo vệ môi trường và phát triển bền vững của các bạn trẻ.
Vừa qua, Trung tâm Thông tin Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức lễ tổng kết và trao giải cuộc thi Sáng tạo xanh lần thứ hai.
Cuộc thi đã cho thấy sự quan tâm của nhiều thế hệ trẻ với những vấn đề môi trường.
Đây cũng là nội dung mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị và các bạn trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Sáng tạo xanh là cuộc thi ý tưởng sáng kiến, mô hình sáng tạo về bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Dành cho thanh thiếu niên, nhi đồng, độ tuổi từ 6 cho đến 30 tuổi đang sinh sống và học tập tại Việt Nam.
Qua đó tạo ra những thay đổi tích cực về nhận thức và hành động của cộng đồng, nhất là giới trẻ đối với môi trường.
So với lần đầu tiên tổ chức, cuộc thi sáng tạo xanh lần thứ hai đã có nhiều điểm mới.
Phạm vi của giải thưởng năm nay nó được mở rộng hơn.
Chúng tôi thống kê được là hơn 40 tỉnh thành phố.
Tỉnh thành phố có các tác phẩm được gửi đến dự thi.
Nhưng có một cái điều rất quan trọng là rất nhiều tỉnh thành phố đã cho rằng là cái cuộc thi sáng tạo xanh này là một cái giải thưởng rất là bổ ích.
Và ở các địa phương đã tổ chức các cuộc thi của riêng địa phương mình.
Trên cơ sở đó thì họ chọn lọc ra những ý tưởng tốt nhất và gửi lên cho hội đồng giám khảo cấp trung ương.
Sau 11 tháng triển khai, ban tổ chức đã nhận được hơn 280 hồ sơ, phong phú, đa dạng về thể loại.
Trải qua hai vòng chấm sơ khảo và trung khảo.
Hội đồng giám khảo đã lựa chọn và trao giải cho 27 tác phẩm xuất sắc nhất.
Các tác phẩm đạt giải thuộc ba nhóm.
Nhóm học sinh tiểu học và trung học cơ sở.
Nhóm học sinh trung học phổ thông.
Nhóm sinh viên và thanh niên có độ tuổi từ 19 đến 30 tuổi.
Trong đó, nhiều ý tưởng, mô hình có tính lan tỏa trong xã hội nếu được triển khai thực tiễn.
Chúng tôi xây dựng đề án nhằm xây dựng các chương trình đào tạo, tập huấn, các chương trình quảng bá cho các mô hình về khởi nghiệp.
Kêu gọi kết nối đầu tư vốn cho các mô hình khởi nghiệp sáng tạo vì môi trường xã hội.
Chúng tôi tập trung vào giải quyết kết nối để thúc đẩy tinh thần họ giải quyết các vấn đề môi trường xã hội.
Theo cái luật doanh nghiệp 2014 là khởi doanh nghiệp xã hội.
Chúng tôi ươm mầm để tạo nên từ cái nền tảng Thủ lĩnh xanh, chúng tôi tiếp tục vun đắp nên các cái mô hình khởi nghiệp xanh.
Giúp các bạn là có thể là phát triển ý tưởng, kết nối để tạo nên một cái quốc gia chúng ta là xanh hơn.
Từ những thành công đạt được qua hai lần phát động cuộc thi.
Ban tổ chức cũng kỳ vọng vào những thay đổi trong các lần tổ chức tiếp theo.
Trong 27 tác phẩm xuất sắc, ban tổ chức đã trao giải nhất cho 3 tác phẩm.
Sáu tác phẩm đạt giải nhì, 9 tác phẩm đạt giải ba và 9 tác phẩm đạt giải khuyến khích.
Góp phần lan tỏa hơn nữa những sáng kiến xanh vì môi trường quanh ta.
Những hình ảnh đẹp vừa rồi.
Về lễ trao giải thưởng sáng tạo xanh cũng đã khép lại chương trình Vì môi trường bền vững ngày hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình.